Mưa vẫn tiếp diễn tại hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thời tiết chủ đạo là nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Ngày có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Quý vị ở khu vực vùng núi phía Bắc và ở Bắc Trung Bộ cần chú ý đề phòng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cũng có mưa, mưa rào và rông vài nơi.
Quý vị hãy đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vừa rồi là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết.